Cơ sở này sử dụng nhiều loại vật tư y tế, dung dịch chất làm đầy gồm filler, botox.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ pháp lý chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hơn nữa, spa này cũng vi phạm về phân loại và xử lý rác thải y tế.
Trên thực tế thì cái nhu cầu làm đẹp của người dân khá là cao.
Nên là các cơ sở thì cũng bất chấp để thực hiện các cái hành vi của mình khi mà chưa được cấp phép.
Và các vi phạm chủ yếu thì là sử dụng những cái chất làm đầy.
Các cái chất tiêm trực tiếp vào cơ thể con người và các máy móc khi mà chưa có được cấp phép.
Và hoạt động khi mà chưa có các văn bản công bố đủ điều kiện hoạt động của Sở Y tế.
Mặc dù không có bất kỳ chứng chỉ hành nghề liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Và đã bị cơ quan chức năng yêu cầu dừng hoạt động.
Nhưng qua trang Facebook, mới đây cơ sở Mỹ Hạnh vẫn đăng tải nhiều hình ảnh khách hàng.
Sau khi nâng mũi, tiêm filler, nhấn mí và đào tạo rất nhiều học viên như thế này.
Đây là mũi của nhà em vừa mới.
Thực hiện nâng cho bạn gái xong nha. Rồi.
Sống mũi cao này, đầu mũi bay rất là đẹp nha mọi người nha. Ni.
Phạm Beauty Center, cơ sở này cũng đã bị lập biên bản và tịch thu toàn bộ vật tư y tế.
Chất làm đầy filler do không xuất trình được chứng chỉ hành nghề có liên quan.
Spa Ni Phạm không chỉ dừng lại ở chăm sóc sắc đẹp đơn thuần như đăng ký.
Mà còn lấn sân sang phẫu thuật thẩm mỹ.
Tương tự, chủ cơ sở sử dụng nhiều tài khoản đăng tải chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Với chiêu trò quảng cáo đi vào lòng người để thu hút khách hàng.
Các cái cơ sở này khi đăng ký kinh doanh là ngành nghề kinh doanh là chăm sóc da.
Tuy nhiên là trên mạng xã hội là các cơ sở này là quảng cáo là có thể là can thiệp sâu vào cơ thể con người.
Như là tiêm filler, tiêm botox hoặc là dịch vụ là nâng mũi.
Cái này là gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Theo quy định là hành vi này sẽ bị phạt từ 60 đến 80 triệu đồng vì là quảng cáo không đúng.
Hoặc là gây nhầm lẫn về cái khả năng kinh doanh và cung cấp dịch vụ.
Các spa hiện nay đã thực hiện chui nhiều dịch vụ phẫu thuật thẩm mỹ chưa được cấp phép.
Bất chấp rủi ro của khách hàng để thu lợi.
Người dân cũng cần tỉnh táo, đủ thông minh để lựa chọn các cơ sở uy tín.
Các dịch vụ xâm lấn như nâng mũi, tiêm filler, cắt mí, cấy chỉ.
Phải được các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ được cấp chứng chỉ hành nghề thực hiện.
Để tránh tiền mất tật mang.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 3 năm 2023 của Việt Nam.
Giảm 0,23% so với tháng trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 6 nhóm hàng giảm giá so với tháng trước.
Năm nhóm hàng tăng giá.
Tính chung quý 1 năm 2023, CPI của Việt Nam tăng 4,18% so với cùng kỳ năm 2022. Nguyên nhân CPI quý 1 năm.
2023 tăng cao, đầu tiên là do nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng.
tăng bảy mười bảy so với cùng kỳ năm trước
đồng thời giá tkommen s sympathy của người việt nam tăng năm hai nghìn hai mươi một
Tác động làm CPI tăng 1,35 điểm phần trăm vì giá xi măng, sắt thép, cát tăng theo giá nhiên liệu.
Vật liệu đầu vào và giá thuê nhà ở tăng cao.
Đồng thời, giá các mặt hàng thực phẩm tăng 4,41%, tác động làm CPI tăng 0,94 điểm phần trăm.
Chủ yếu do nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết tăng.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, lạm phát cơ bản tháng 3 năm 2023 tăng 0,22% so với tháng trước.
Tăng 4,88% so với cùng kỳ năm trước.
Trong quý 1 năm 2023, lạm phát cơ bản bình quân tăng 5,01% so với bình quân cùng kỳ năm 2022, cao hơn mức CPI bình quân chung tăng.
Nguyên nhân lạm phát tăng cao chủ yếu do bình quân giá xăng dầu trong nước quý 1 năm 2023 giảm 11,09% so với cùng kỳ năm trước, là yếu tố kiểm chế tốc độ tăng của CPI, nhưng thuộc nhóm hàng được loại trừ trong danh mục tính lạm phát cơ bản.
Hơn chục ngân hàng đã điều chỉnh biểu lãi suất tiết kiệm với mức giảm từ 0,1 đến 0,7% kỳ hạn 12 tháng trong nửa tháng qua, đưa mặt bằng lãi suất chung về dưới 9%.
Trước đó, Hiệp hội Ngân hàng đã kêu gọi các ngân hàng đồng thuận giảm lãi suất về mức tối đa 9,5% một năm vào giữa tháng 12. Đến đầu tháng 3, lãi suất tiếp tục giảm, dao động từ 8,2 đến 8,7% một năm.
Hiện Ngân hàng Nhà nước đang quy định lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng đồng Việt Nam ở mức 5,5% một năm của tổ chức tín dụng đối với một số lĩnh vực ưu tiên theo chủ trương của chính phủ.
Nông nghiệp nông thôn, xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cũng đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng tiết giảm tối đa chi phí hoạt động, thủ tục hành chính, các khoản không cần thiết để phấn đấu giảm lãi suất cho vay, qua đó hỗ trợ doanh nghiệp, cá nhân phục hồi sản xuất kinh doanh.
Để đáp ứng nhu cầu vốn tín dụng, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục rà soát, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận vốn, yêu cầu tổ chức tín dụng tiết giảm chi phí hoạt động, nâng cao hiệu quả kinh doanh để có điều kiện giảm lãi suất cho vay ở mức hợp lý.
Sau vụ mùa năm ngoái rớt giá do Trung Quốc đóng cửa để phòng dịch Covid-19, thì năm nay bà con nông dân trồng khoai lang đang rất phấn khởi vì mức giá đang ở mức rất cao.
Mỗi hectare cho sản lượng từ 30 đến 35 tấn.
Sau khi trừ chi phí đầu tư, người trồng khoai lang cũng có thu nhập gần 200 triệu đồng, ghi nhận tại một số tỉnh Tây Nguyên.
Chỉ với 1 hectare trồng khoai lang, vụ thu hoạch năm nay, anh Minh đã có thu nhập khoảng 180 triệu đồng sau khi đã trừ toàn bộ chi phí đầu tư.
Đây là điều mà anh Minh và bà con nông dân trồng khoai tại Đắk Nông chưa hề dám nghĩ tới. Nay có giá thương lái thì 3 tháng là nó tìm đến vườn là nó đặt cọc tiền rồi. Năm nay khoai nó 13 14 nghìn một ký, nhưng mọi năm thì có 3 4 nghìn. Hôm nay được giá lời, hôm nay lời.
Phấn khởi vì giá khoai lang tăng cao là tâm trạng chung của hầu hết các chủ vườn trồng khoai lang tại các tỉnh Tây Nguyên.
Niềm vui đó như càng nhân thêm khi Tổng cục Hải quan Trung Quốc đang xem xét cấp mã vùng trồng để tiến tới xuất khẩu khoai lang chính ngạch sang thị trường này.
Đầu năm nay là công ty Vạn Hoa nó về, nó bảo là làm mã vạch vùng trồng, về được nhận được quan tâm.
Thì người dân làm mà năm nay là thấy giá cả là cao thì hiện nay khoai đất đồi là 18.500, còn khoai đất ruộng thì vẫn 14.000. Mà nếu như mà tình trạng như thế này là người dân càng ngày càng phát triển. Cùng với những tín hiệu tích cực của thị trường.